Đợt nắng nóng bao phủ thủ đô Hà Nội và các tỉnh khu vực phía Bắc trong những ngày vừa qua chỉ vừa mới kết thúc.
Tuy nhiên, không khí oi nồng, nhiệt độ lên tới hơn 40 độ C khiến sức khỏe người dân bị ảnh hưởng không nhỏ.
Số ca đột quỵ cũng tăng đột biến, trong đó phần lớn là người cao tuổi.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bệnh viện Thanh Nhàn, Hà Nội.
Bệnh nhân này mắc cao huyết áp 3 năm nay.
Dù uống thuốc, thăm khám đều đặn nhưng 3 ngày trước ông xuất hiện triệu chứng khác lạ giữa đêm.
Khi được đưa vào bệnh viện Thanh Nhàn, bệnh nhân thậm chí còn ngừng thở.
May mắn được cấp cứu kịp thời, bệnh nhân hiện đang dần hồi phục.
Trong ngày nắng nóng đỉnh điểm, bệnh nhân này đột nhiên xuất hiện tình trạng khó thở.
Đau tức ngực, các bác sĩ chẩn đoán ông bị nhồi máu cơ tim. Hôm là bác lại cũng đi lễ về, là vừa vào đến cửa mà thấy thì em nó kêu thất thanh lên, là coi như bác lúc giờ là bác đã đái bừa ra quần rồi, xong rồi hàm bác đã cứng rồi, tim đã ngừng đập.
Theo thống kê, những ngày nắng nóng vừa qua, trung bình mỗi ngày khoa cấp cứu bệnh viện Thanh Nhàn.
Tiếp nhận khoảng 20 bệnh nhân bị đột quỵ não, nhồi máu cơ tim, tăng gấp 3 lần so với bình thường.
Đang nói nhiều trường hợp mắc đột ngột khi vào viện tình trạng đã rất nặng.
Cái nắng nóng thì nó tác động đến mạnh.
Thứ nhất là đối với những yếu tố nguy cơ như là những người tuổi cao và những người em bé.
Là những người tuổi cao thì nắng nóng làm cho huyết áp nó tăng cao.
Rồi là làm huyết áp cao tăng cao thì nó rất là dễ gây ra đột quỵ.
Về đó có những cái biến chứng về nguyên nhân về nhồi máu cơ tim.
Rồi là biến chứng về gì? Bệnh lý về xuất huyết não hoặc là nhồi máu não cấp.
Các bác sĩ cho biết nắng nóng không phải nguyên nhân trực tiếp.
Nhưng là yếu tố tác động mạnh đến những người mắc các bệnh lý nền mãn tính như tiểu đường, béo phì, cao huyết áp.
Thời gian vàng để điều trị đột quỵ não là dưới 4,5 tiếng.
Nhồi máu cơ tim là 30 phút đến 1 giờ.
Vì vậy nếu thấy dấu hiệu bất thường, bệnh nhân cần được đưa đến bệnh viện cấp cứu ngay.
Với những bệnh nhân đột quỵ, ví dụ như với những nhồi máu não.
Bệnh nhân đang đột ngột tê bì, yếu liệt nửa người hoặc méo miệng hoặc lệch tay lệch chân. Đấy, tự dưng người ta đang khỏe mạnh mà không giơ tay chân hoặc là méo miệng hoặc là nói đớ, tức là nói ngọng là dấu hiệu đột quỵ thì phải đưa ngay đến những cái cơ sở để cấp cứu về đột quỵ. Còn những cái bệnh nhân nhồi máu cơ tim thì triệu chứng ban đầu người ta xuất hiện thường là đau ngực. Đau ngực là triệu chứng rất là điển hình, và đau ngực trái, là đau lan và đau cảm giác như nghẹn thở, người ta phải đến bệnh.
Ngoài ra khi thời tiết cực đoan, bệnh nhân cần phải uống thuốc đầy đủ theo đơn.
Có chế độ ăn uống, vận động, nghỉ ngơi hợp lý và tránh ra vào liên tục giữa ngoài trời và phòng máy lạnh.